Kính chào quý vị và các bạn.
Từ khoảng đêm nay, do ảnh hưởng của nhiễu động gió trên cao.
Nên mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng mạnh.
Đặc biệt là khu vực đồng bằng, trung du và ven biển.
Có nơi mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 120 mm.
Mưa lớn rồn rập nên người dân cần đề cao cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất.
và lũ lên trên các sông suối rất nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm mạnh.
Chỉ giao động từ 23 đến 30 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do tác động của nhiễu động gió chậm hơn.
Nên từ đêm mai mưa rông mới tăng mạnh, cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa có thể lên tới 50 100 mm, có nơi trên 120 mm.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất.
Ven sông suối rất dễ xảy ra.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây chỉ giảm nhẹ.
Trưa chiều mai ở trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Và giảm tiếp từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Lui xuống Trung Bộ, từ ngày mai khi giải hội tụ dần di chuyển lên phía Bắc.
Thì mưa rông tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng mạnh.
Đặc biệt là tại các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Khu vực này cần đề phòng khả năng sạt lở đất và lũ lên trên các sông suối.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ với mức nhiệt ngày mai.
giao động từ 23 đến 33 độ.
Và sau đó giảm nhẹ 1 hai độ.
Trong các ngày tiếp theo.
Chịu ảnh hưởng trực tiếp của giải hội tụ.
Nên khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó khi giải hội tụ di chuyển dần lên phía Bắc.
Thì mưa rông tại đây sẽ giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn khá mát mẻ.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 33 độ.
Với các tỉnh thuộc vùng cao Tây Nguyên.
Trong chiều tối đêm nay.
mưa rông sẽ giảm dần
Rông vẫn xảy ra.
Nhiều nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày mai, mưa sẽ giảm hơn về cường độ.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ban trưa khoảng 28 ba mươi một độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong đêm nay vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Sau đó từ ngày mai mưa cũng giảm dần.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ.
Giao động trong khoảng từ 23 đến 34 độ.